Cắp tài sản, đang cho tại ngoại thì lại gây ra vụ án tàng trữ, sử dụng trái phép súng quân dụng, đe dọa giết người, khi dùng báng súng đánh bạn gái đến thương tật. Trong lúc tòa chuẩn bị xét xử, đối tượng đã bỏ trốn. Tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh vừa ngăn chặn kịp thời một nhóm 30 thanh thiếu niên và học sinh đang tụ tập để chuẩn bị đua xe trái phép.
Từ nguồn tin báo của người dân, có một nhóm rất đông thanh thiếu niên đang tụ tập tại các con đường trong khu vực bảo tàng cà phê Trung Nguyên.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột để chuẩn bị đua xe.
Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã đến hiện trường vây ráp, khống chế được số thanh thiếu niên trên.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ số thanh thiếu niên này là thành viên của một nhóm đua xe trên mạng xã hội.
Tối cùng ngày đã vào mạng nhắn tin hẹn nhau đến đây để đua xe trái phép.
Dạng sáng ngày hôm nay 21 tháng 6, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tiệm sửa chữa thiết bị văn phòng của gia đình ông Nguyễn Văn Tả.
Tại số 151B Đống Đa, Hải Châu, Đà Nẵng.
Thông tin ban đầu.
Lửa bùng phát ở phía dưới nơi chứa nhiều thiết bị máy móc, giấy, xe máy, sau đó lan sang toàn bộ căn nhà.
Bảy người trong gia đình ông Nguyễn Văn Tả kịp thời thoát thân bằng lối thoát hiểm phía sau nhà.
Nhận tin báo, công an thành phố Đà Nẵng đã điều động hàng chục xe chữa cháy đến hiện trường.
Do ngọn lửa phát triển nhanh, toàn bộ mái nhà bằng tôn bị uốn cong, đổ sập bao trùm lên bề mặt khiến việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Lửa cháy lan sang ngôi nhà phía sau.
Do nhiệt lượng cao tỏa ra từ đám cháy, tường của hai ngôi nhà bên cạnh bị nứt tác, hư hoại nghiêm trọng.
Đến khoảng 4 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế.
Đáng chú ý, đây là lần thứ hai tiệm sửa chữa thiết bị này bị cháy.
Trước đó vào tháng 10 năm 2016, căn nhà cũng bị cháy trong đêm khiến tài sản bị thiêu rụi hoàn toàn.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Cho đến hôm nay, Việt Nam đã là ngày 66 không có ca mắc mới ở cộng.
Đồng, chỉ còn hơn 5.000 người cách ly chống dịch. Đến thời điểm này đã có 327 trên 349 bệnh nhân COVID-19 ở nước ta được công bố khỏi bệnh.
Hai bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Tính đến sáng ngày 21 tháng 6, trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Hiện có hai bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Bốn bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính hai lần trở lên với virus SARS-CoV-2.
Hiện còn 16 bệnh nhân dương tính với covid mười chín.
Liên quan đến bệnh nhân 91, nam phi công người Anh đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân đã cai hoàn toàn máy thở từ ngày hôm qua, tự thở khí phòng 24 trên 24 giờ.
Quý vị vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.